Theo báo cáo tổng hợp của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, vào chiều tối ngày 26 tháng 1.
Số ca nhập viện do tai nạn giao thông, pháo nổ, đánh nhau, ngộ độc thực phẩm ở dịp Tết năm nay.
Đều tăng cao hơn so với cùng kỳ dịp Tết năm ngoái.
Tính chung sau 6 ngày nghỉ lễ thì có 3.041 ca cấp cứu do đánh nhau, tăng so với Tết năm 2022.
Trong số đó là hơn 1.300 ca phải nhập viện điều trị theo dõi và đã có 10 trường hợp tử vong.
Về tai nạn lao động, sinh hoạt, trong 6 ngày nghỉ thì có gần 12.000 ca khám cấp cứu, 19 ca tử vong.
Về cấp cứu ngộ độc, tổng 6 ngày có gần 700 ca khám cấp cứu do ngộ độc thức ăn.
Dối loạn tiêu hóa, tăng 20% so với cùng kỳ Tết năm trước.
Ngoài ra có 403 bệnh nhân khám cấp cứu vì tai nạn pháo nổ, pháo hoa, tăng 34.
Ca vào viện vì tai nạn vũ khí vật liệu nổ tự chế, tăng hơn 20,6% với 2 ca tử vong.